Phát biểu tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay để chuẩn bị báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện kết luận của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển giao thông vận tải đường sắt Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh hiện hệ thống đường sắt Việt Nam quá lạc hậu, phải cải tạo và xây dựng mới để phát triển đất nước theo chủ trương của Đảng.
Cụ thể là nghị quyết số 27 của Bộ Chính trị, một đất nước không thể thiếu hệ thống đường sắt, đặc biệt là hệ thống đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Với chiều dài đất nước trên 3.000 km thì vấn đề đa phương tiện là rất quan trọng. Sau khi nghe các đơn vị báo cáo, Thủ tướng yêu cầu công tác chuẩn bị đầu tư phải làm tốt, kỹ lưỡng.
Lấy ý kiến rộng rãi của các nhà khoa học và ý kiến của nhân dân để báo cáo các cơ quan có thẩm quyền.
Thủ tướng nêu rõ, hệ thống đường sắt hiện có phải được cải tạo nâng cấp như hệ thống Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng trong hành lang kinh tế Côn Minh.
Hệ thống thứ hai là hệ thống đường sắt đô thị phải tiếp tục xây dựng theo quy hoạch.
Trước hết là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, bởi nếu không có hệ thống đường sắt thì chưa thể nói là đô thị phát triển.
Hệ thống đường sắt tại Tây Nguyên nối với miền Trung và thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống đường sắt thành phố Hồ Chí Minh miền Tây.
Cái thứ nhất là tôi đề nghị vấn đề công nghệ. Anh chọn công nghệ nào trong phát triển đường sắt Việt Nam?
Metro thì anh hướng nào? Đường sắt Bắc Nam thì anh chọn tới hướng nào?
Mà hệ nó tiến bộ khoa học công nghệ công chí biết là rất là lớn. Kể cả Trung Quốc họ cũng làm này rất nhanh.
Mình không đánh bắt, mình cứ nói theo chuyện cũ, tư duy cũ, không có tư duy mới trong cái chuyện này rất khó khăn.
Cái thứ hai nữa là suất đầu tư. Thì người ta thường hay nói là đắt rẻ, so sánh.
Thì chúng ta phải đưa những phương án so sánh để hội đồng thẩm định ta đánh giá chọn suất đầu tư.
Thứ ba nữa là nguồn lực.
Để đầu tư. Một mặt chúng ta giảm đầu tư công, đảm bảo an toàn tài chính quốc gia.
Nhưng mặt khác chúng ta phải tìm nguồn lực để làm những công trình hạ tầng quan trọng của đất nước, muốn đất nước phát triển hội nhập.
Thủ tướng đồng ý kiến nghị một số hình thức đầu tư PPP và một số hình thức đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng lưu ý, hiện nay có một số thể chế mà chưa hoàn thành, gây khó khăn cho công tác triển khai thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu cần phải dự kiến thời gian thực hiện, chuẩn bị mặt bằng cho việc thực hiện.
Chuẩn bị kết nối quốc tế bằng đường sắt.
Thủ tướng yêu cầu cần chuẩn bị thật tốt các bước để báo cáo Bộ Chính trị.
Sau khi Bộ Chính trị cho ý kiến sẽ báo cáo Thường vụ Quốc hội, Quốc hội khóa 15.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải xây dựng chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển đường sắt đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2050 và đồng bộ các chiến lược quy hoạch này.
Với tinh thần cải cách mạnh mẽ ngành đường sắt, đưa ra phương án khả thi cụ thể.
Đặc biệt đối với đường sắt cao tốc Bắc Nam, coi đây là xương sống của chiến lược.
Cùng với các nhánh đường sắt liên tỉnh, Thủ tướng yêu cầu văn bản trình phải đề xuất cơ chế và chính sách thực hiện.